Đã nói rõ rằng trong trường hợp Belarus bị tấn công, Nga sẽ coi đây là một cuộc tấn công nhằm vào Nga.
Học thuyết quân sự của Liên bang Nga đòi hỏi trong trường hợp như vậy phải đáp trả bằng tất cả vũ khí của Nga.
Nga và Belarus đã tăng cường hợp tác quân sự kể từ khi Moscow phát động chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine.
Hồi đầu năm nay, Nga tuyên bố triển khai vũ khí hạt nhân của nước này tại Belarus theo yêu cầu của Minsk.
Các quan chức Belarus đã cho rằng sở dĩ Belarus yêu cầu Nga triển khai vũ khí hạt nhân trên lãnh thổ nước này.
Là do lo ngại trước chính sách của phương Tây đối với Belarus và mối đe dọa từ các loại vũ khí hạt nhân.
Mà Mỹ đang triển khai tại các nước đồng minh ở châu Âu.
Trong khi đó, nhân chuyến thăm Hà Lan của Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky, Thủ tướng Hà Lan Mark Rutte tuyên bố.
Nước này và Đan Mạch sẽ cung cấp máy bay chiến đấu F-16 cho Ukraine.
Cuộc gặp không được thông báo chính thức trước vì lý do an ninh.
Phát biểu tại cuộc gặp, Thủ tướng Rutte nêu rõ, Hà Lan và Đan Mạch nhất trí chuyển giao máy bay.
F-16 cho Ukraine ngay khi các điều kiện cho hoạt động chuyển giao được đáp ứng.
Cũng trong ngày 20 tháng 8, nhà lãnh đạo Ukraine đã thị sát các chiến đấu cơ F-16 mà ông hy vọng sẽ nhận được từ Hà Lan.
Hiện chưa rõ số lượng máy bay F-16 có thể được Hà Lan, quốc gia đang sở hữu 42 chiến đấu cơ loại này, cung cấp cho Ukraine.
Theo Tổng thống Zelensky, số lượng máy bay nên được thống nhất sau quá trình đào tạo cho phi công và kỹ thuật viên Ukraine.
Cùng ngày, Tổng thống Ukraine cũng đã tới Đan Mạch nhằm thảo luận về mẫu chiến đấu cơ F-16.
Vào việc huấn luyện cho phi công Ukraine tại quốc gia Bắc Âu này.
Trước đó, Mỹ đã thông qua việc chuyển các máy bay F-16 từ Đan Mạch và Hà Lan cho Ukraine.
Nhiều địa phương tại Italia đang đối mặt với tình trạng quá tải nghiêm trọng với năng lực tiếp nhận người nhập cư.
Trong bối cảnh vấn đề sắp xếp chỗ ở ổn định cho người nhập cư với số lượng ngày càng tăng đã đặt ra thách thức về nguồn lực.
Và gây ra phản ứng trái chiều từ phía chính quyền, người dân và những nơi tiếp nhận.
See what in the last.
Một số thành phố đã từ chối tiếp nhận thêm người di cư.
Tại nhiều đô thị vừa và nhỏ thuộc vùng Veneto, các thị trưởng là thành viên của đảng Liên đoàn Lega từ chối tiếp nhận thêm người nhập cư.
Đồng thời chỉ trích chính phủ đã không thực hiện những cam kết được đưa ra trong quá trình tranh cử về vấn đề này.
Ngoài việc hỗ trợ người nhập cư trưởng thành, vấn đề nan giải hiện nay có liên quan đến việc tiếp nhận.
Chăm sóc số lượng lớn trẻ vị thành niên không có người lớn đi kèm.
Các thị trưởng với tư cách là người chịu trách nhiệm chính đang gặp nhiều khó khăn trong việc tìm kiếm cơ sở tiếp nhận nhóm đối tượng này.
Từ đầu năm đến nay, Italia đã tiếp nhận và hỗ trợ cho gần 103.000 người nhập cư.
Trong đó có gần 10.300 trẻ vị thành niên, giảm so với hơn 14.000 trẻ trong cả năm.
2022. Trên mạng xã hội Truth Social, cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump khẳng định ông sẽ không tham dự cuộc tranh luận tổng thống đầu tiên của Đảng Cộng hòa vào tuần tới, ngày 23 tháng 8.
Và để ngỏ khả năng bỏ qua luôn các cuộc tranh luận sơ bộ trong tương lai.
Cựu Tổng thống Trump đã dẫn lại kết quả một cuộc thăm dò của đài CBS News công bố một tuần trước đó cho thấy.
Ông đang dẫn đầu và cách biệt với ứng cử viên gần nhất với 46 điểm phần trăm.
Thông báo mới nhất của cựu tổng thống đang chịu 4 cáo trạng hình sự đã chấm dứt nhiều tháng suy đoán về việc liệu ông có tham gia các vòng tranh luận của Đảng Cộng Hòa để tìm ra ứng viên tranh cử tổng thống của đảng hay không.
Trước đó có thông tin cho rằng ông Trump sẽ tham gia một cuộc phỏng vấn với cựu người dẫn chương trình Fox News Tucker Carlson thay vì tham dự cuộc tranh luận giữa các ứng cử viên vào ngày 23 tháng 8 ở Milwaukee.
Trump's odds are, quote, definitely better. Trong nhiều tháng qua, cựu tổng thống chỉ ra rằng ông có khả năng bỏ qua ít nhất hai cuộc tranh luận sơ bộ đầu tiên với lý do tại sao phải tham dự khi đang dẫn đầu trong các cuộc thăm dò trên toàn quốc. This doesn't necessarily have a winning claim. Trump has called the indictment a political witch hunt in social media his presidential comeback bid.
Hội đồng bầu cử quốc gia của Ecuador thông báo các điểm bỏ phiếu trên khắp.
Nước trong khuôn khổ cuộc tổng tuyển cử đã đóng cửa theo đúng kế hoạch vào lúc 17 giờ ngày 20 tháng 8, tức 5 giờ sáng 21 tháng 8 theo giờ Việt Nam.
Người dân Ecuador thực hiện quyền bỏ phiếu của mình trong sự yên bình và không có bất cứ sự cố an ninh nghiêm trọng nào xảy ra.
Tuy vậy, có 430 người bị bắt giữ do vi phạm một số quy định của pháp luật, chủ yếu là tiêu thụ và bán đồ uống có cồn trong ngày bầu cử.
Chính phủ Ecuador đã huy động khoảng 43.000 binh sĩ và 53.700 cảnh sát.
Tham gia bảo vệ các điểm bỏ phiếu trên cả nước.
An ninh được thắt chặt trong bối cảnh quốc gia Nam Mỹ này vẫn đang trong tình trạng khẩn cấp trên toàn quốc trong vòng 60 ngày.
Được ban bố sau vụ ám sát ứng cử viên tranh cử tổng thống Fernando Villavicencio vào ngày 10 tháng 8 vừa qua.
Theo số liệu chính thức, tính đến 15 giờ ngày 20 tháng 8 theo giờ địa phương, 60,7% trong số 13,4 triệu cử tri Ecuador đã đi bỏ phiếu.
Để bầu chọn tổng thống mới và 137 thành viên của quốc hội nước này.
Bản tin tiếp tục với những thông tin quốc tế đáng chú ý khác.
Ban tổ chức đã buộc phải thông báo hủy chặng bơi của một sự kiện thi đấu thể thao ba môn phối hợp tiếp sức.
Dự kiến diễn ra trên sông Seine ở thủ đô Paris của Pháp do nước sông ô nhiễm.
Trong thông báo mới, ban tổ chức Olympic Paris 2024 và Liên đoàn ba môn phối hợp quốc tế cho biết.
Nội dung thi ba môn phối hợp được điều chỉnh chỉ còn hai môn gồm đua xe đạp và chạy.
Sau khi các kết quả phân tích nước sông Seine cho thấy.
Nước sông không đủ an toàn để các vận động viên thi đấu.
Đây là sự kiện thứ ba dự định tổ chức trên sông Seine phải hủy vì lý do nước sông nhiễm khuẩn E. coli.
Làm dấy lên hoài nghi về điều kiện tổ chức các nội dung thi đấu tương tự trong khuôn khổ Olympic Paris.
Trước đó, sự kiện ba môn phối hợp dành cho người khuyết tật diễn ra vào ngày.
19 tháng 8 cũng phải điều chỉnh bỏ trạm bơi do phát hiện khuẩn E. coli trong nước.
Đầu tháng này, giải vô địch bơi ngoài trời mở rộng của Liên đoàn Bơi lội Thế giới cũng đã bị hủy vì lý do tương tự.
Thụy Sĩ, nơi đặt trụ sở của nhiều hãng dược phẩm lớn nhất thế giới.
Gần đây đã rơi vào tình trạng thiếu hụt trầm trọng các loại thuốc thiết yếu.
Theo Văn phòng Y tế Công cộng Liên bang Thụy Sĩ, nước này đang phải đối mặt với tình trạng thiếu thuốc kháng sinh.
Thuốc giảm đau và nhiều loại thuốc thiết yếu để điều trị các bệnh kinh niên như bệnh tim, huyết áp cao và tiểu đường.
Tình trạng thiếu thuốc thiết yếu gần đây của Thụy Sĩ do nhiều nguyên nhân.
Trước hết, lợi nhuận của các loại thuốc thiết yếu thấp và thị trường Thụy Sĩ tương đối nhỏ.
Nên các công ty dược phẩm lớn thiếu động lực để sản xuất các loại thuốc này.
Thứ hai, Thụy Sĩ phụ thuộc rất nhiều vào thị trường nước ngoài để cung cấp nhiên liệu thô cho các loại thuốc thiết yếu.
Những năm gần đây, chuỗi cung ứng nguyên liệu dược phẩm thiếu ổn định khiến chi phí nhập khẩu tăng cao.
Ngoài ra, nhiều chai thủy tinh dược phẩm trên thị trường dược phẩm châu Âu đến từ Ukraine.
Kể từ khi xung đột Nga-Ukraine nổ ra, tình trạng thiếu chai thủy tinh y tế ở Thụy Sĩ.
Cũng ảnh hưởng đến việc sản xuất các loại thuốc thiết yếu.
Hiện giới chức y tế nước này đang kêu gọi giải quyết tình trạng nghiêm trọng hiện nay.
Thưa quý vị, trong bối cảnh nhiều quốc gia trên thế giới đang hướng tới thiết lập các bộ quy tắc.
Quản trị công nghệ trí tuệ nhân tạo AI.
Do lo ngại về tính an ninh an toàn của nó. Có một điều không thể phủ nhận rằng.
Trí tuệ nhân tạo đang có xu hướng được ứng dụng mạnh mẽ trong y học.
Và dự báo sẽ trở thành công cụ phục vụ đắc lực cho lĩnh vực này.
Nhờ vào AI, nhiều căn bệnh nan y đã có hy vọng tìm ra thuốc giải.
Và nhiều bệnh nhân được mở cánh cửa để đến với cuộc sống bình thường mới.
Câu chuyện của anh Kate Thomas ở bang New York của Mỹ là một ví dụ.
Đây cũng là nội dung cuối cùng trong bản tin an ninh thế giới ngày hôm nay.
xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại
Xác định chính xác các khu vực chịu trách nhiệm cho chuyển động của cánh tay.
Và cảm giác chạm vào bàn tay của anh ấy.
Sau đó là cuộc phẫu thuật mở não kéo dài 15 giờ để cấy ghép vi mạch vào ngày 9 tháng 3 vừa qua.
Các nhà nghiên cứu cũng gắn các miếng dán điện cực trên cột sống, cơ tay để kích thích cử động.
Và các cảm biến ở đầu ngón tay, lòng bàn tay để kích thích cảm giác.
Các dây thần kinh xuất phát từ não và tủy sống đến phần còn lại của cơ thể đều đã bị tổn thương.
Vì vậy, cách chúng tôi đang làm là sử dụng một máy tính, AI đọc, diễn giải và biến suy nghĩ của Gates thành hành động qua bàn tay.
Nói cách khác là khi Kate nhận thấy một thứ gì đó, thay vì nó đi con đường bình thường qua tủy sống.
Thì ở đây sẽ đi qua một máy tính, sau đó kích thích những điện cực nhỏ.
Giả lập cho các tế bào thần kinh chịu trách nhiệm cảm nhận của đầu ngón tay.
Nhờ hệ thống này, Kiss đã có thể cử động cánh tay theo ý muốn và cảm nhận được chị gái đang nắm tay mình.
Sức mạnh cánh tay của Kit được cho là đã tăng hơn gấp đôi.
Và anh ấy cũng cảm thấy một số cảm giác mới ở cẳng tay và cổ tay.
Khi chị gái tôi bước vào phòng thí nghiệm và nắm tay tôi, tôi đã khóc. Điều đó thực sự khó diễn tả.
Tôi đã rất vui cho em trai mình vì tôi hiểu được tự cảm nhận có ý nghĩa như thế nào.
Các nhà nghiên cứu hy vọng nhiều chuyển động và xúc giác sẽ quay trở lại khi Kiss tiếp tục sử dụng liệu pháp này.
Và nếu thành công, công nghệ này sẽ giúp hơn 100 triệu người đang sống chung với một số dạng tê liệt hoặc suy giảm vận động tìm lại được cách giao tiếp.
Tuy vậy, nhược điểm của phương pháp này là nó chỉ hoạt động khi bệnh nhân vẫn kết nối với máy tính.
Công nghệ này có thể áp dụng cho phần dưới của cơ thể, chi dưới và bàn chân.
Đây là lần đầu tiên não, cơ thể và tủy sống của một người bị liệt được liên kết điện tử với nhau.
Tham vọng của chúng tôi sẽ không chỉ dừng lại ở nghiên cứu này.
Mà chúng tôi mong muốn.
Thông qua đó có thể tạo ra cách để người bệnh phục hồi cảm giác và vận động mà không cần tới hệ thống máy tính.
Có một thời gian tôi không biết liệu mình có còn sống hay không, hay thật lòng mà nói, tôi có muốn sống không.
Và bây giờ tôi có thể cảm nhận được cái chạm của ai đó đang nắm lấy tay mình. Thật choáng ngợp.
Nếu điều này có thể giúp ích cho ai đó nhiều hơn là nó đã giúp tôi ở đâu đó trong tương lai.
Thì tất cả đều xứng đáng.